Thưa quý vị, liên quan đến vụ tấn công vào trụ sở UBND xã Ea Tiêu và Ea Cơ Tu, huyện Chư Quynh, tỉnh Đắk Lắk.
Làm 11 người thương vong xảy ra vào dạng ngày 11 tháng 6 vừa qua, cơ quan an ninh điều tra công an tỉnh Đắk Lắk.
Đã ra quyết định khởi tố bị can và lệnh bắt tạm giam hơn 90 đối tượng.
Trong đó đã khởi tố 76 bị can về tội khủng bố nhằm chống chính quyền nhân dân và khởi tố các bị can còn lại.
Về các tội không tố giác tội phạm, tội che giấu tội phạm và tội tổ chức môi giới cho người khác xuất cảnh.
Nhập cảnh hoặc ở lại Việt Nam trái phép. Các quyết định khởi tố bị can và lệnh tạm giam bị can nêu trên.
Đã được Viện Kiểm sát Nhân dân cung cấp phê chuẩn. Và đến nay, cơ quan công an đã thu giữ 20 khẩu súng các loại.
Gồm súng quân dụng, súng hơi, súng tự chế, hai quả lựu đạn, hơn 1 viên đạn các loại, 15 kíp nổ, 1,2 kg vật liệu nổ.
Nòng giảm thanh, hai ống ngắm, một bộ mô hình mìn tập, 30 con dao các loại, 10 cờ phun rô, hàng chục điện thoại di động.
Thẻ nhớ, thiết bị điện tử các loại cùng nhiều ná cao su và các tài liệu chứng cứ liên quan khác.
Hiện vụ án vẫn đang được tiếp tục điều tra mở rộng.